Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do sự kết hợp của không khí lạnh và nhiễu động gió trên cao.
Nên trong hôm nay và ngày mai, tại khu vực các tỉnh ở phía đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cùng nền nhiệt giao động là từ 20 đến 26 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Sang ngày 20 tháng 10, mưa giảm, nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Tuy nhiên tới ngày 21 khi không khí lạnh được tăng cường.
Sẽ gây mưa rông nhiều nơi, cùng nền nhiệt giảm đáng kể.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt tăng dần.
Đạt ngưỡng cao nhất xung quanh là từ 26 đến 29 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Vùng núi có nơi trời rét.
Sang đến ngày 21 tháng 10, cùng với sự tăng cường của khối không khí lạnh.
Thì mưa trên khu vực sẽ tăng mạnh trở lại.
Cùng nền nhiệt giảm nhanh từ 2 đến 3 độ, trời chuyển rét về đêm và sáng.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Do chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Nên có mưa rông rải rác trong hôm nay và ngày mai.
Riêng khu vực từ Nghệ An đến Quảng Trị.
Có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 cho đến 150 mm.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp.
Sang đến ngày 20, mưa giảm, chỉ còn ở diện vài nơi.
Nhưng từ chiều tối ngày 20.
Khi mà chịu tác động của khối không khí lạnh.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong những ngày tới, ban ngày trời có nắng.
Chiều tối có thể xuất hiện mưa rông rải rác.
Tuy nhiên lượng không quá nhiều.
Nhiệt độ tại đây phổ biến trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Như đã đề cập đến đợt không khí lạnh ở trên.
Thời tiết tại đây cũng bị tác động từ khoảng chiều tối ngày 21.
Mưa rào và rông xuất hiện.
Sau đó thì vùng mưa lan dần xuống khu vực Trung Trung Bộ.
Cùng nền nhiệt giảm nhanh.
Tại vùng cao Tây Nguyên, do tác động của nhiễu động gió đông.
Nhưng trong 3 ngày tới có mưa rào và rông rải rác.
Riêng ngày 20 và ngày 21 sẽ có nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày khu vực có nắng yếu.
Cùng nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 19 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới, tại đây cũng duy trì mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Riêng trong ngày 20 và ngày 21.
Có thể xảy ra mưa vừa, mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực không quá cao.
Trưa chiều giao động là từ 29 cho đến 32 độ.